Kính chào quý vị và các bạn.
Mưa rông tại Bắc Bộ vẫn còn diễn ra hết ngày và đêm hôm nay.
Gây khó khăn cho việc lưu thông di chuyển của người dân khu vực.
Thậm chí có nơi vẫn còn xảy ra mưa to như Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên, Sơn La.
Với lượng 20 50 mm, có nơi trên 70 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, gió giật, lũ quét.
Sạt lở đất tại vùng núi và ngập úng tại vùng trũng thấp ven sông.
Tuy nhiên, mưa rông sẽ chỉ còn xuất hiện nốt đêm nay.
Sang đến ngày mai, thời tiết Bắc Bộ sẽ có những thay đổi rõ rệt.
Không khí lạnh suy yếu nhanh, mưa vì thế mà cũng giảm, trời khô ráo có nắng.
Lúc này người dân miền Bắc có thể dọn dẹp nhà cửa, phơi phóng đồ đạc.
Sau nhiều ngày mưa ẩm để chuẩn bị cho một đợt không khí lạnh mạnh.
Sẽ xuất hiện vào cuối tuần này.
Về tình hình nhiệt độ, trưa chiều giao động trong khoảng 24 đến 27 độ.
Khu vực Trung Bộ cũng trên đà giảm mưa.
Ngày hôm nay do tác động của gió đông bắc kết hợp với địa hình đón gió.
Nên vẫn còn mưa, mưa rào.
Tuy nhiên, diện mưa và lượng mưa sẽ giảm hẳn so với 24 giờ trước.
Từ ngày mai cũng do sự suy yếu nhanh của không khí lạnh.
Mà mưa tại Trung Bộ sẽ không còn đáng ngại.
Nhiệt độ trưa chiều tại khu vực cũng tăng trở lại ngưỡng 28 ba mươi một.
Độ ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế và 29 ba mươi hai độ ở Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Chỉ riêng Bình Định đến Ninh Thuận là chiều tối có thể có mưa rải rác.
Do nhiễu động gió đông từ biển đẩy vào, tuy nhiên lượng cũng không nhiều.
Điểm dừng chân cuối cùng là khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong 24 giờ tới, thời tiết tại vùng cao Tây Nguyên phổ biến mưa vài nơi, ngày nắng.
Riêng khu vực Nam Tây Nguyên, chiều tối có thể có mưa, mưa rào nhẹ dài rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại đây giao động từ 29 đến 32 độ.
Còn tại Nam Bộ, mưa vẫn xuất hiện rải rác vào chiều tối, ban ngày có nắng.
Với mức nhiệt là 31 ba mươi bốn độ, miền Đông có nơi trên 34 độ.
Trên biển tại quần đảo Hoàng Sa có gió đông đông nam.
Cấp 3, cấp 4, thuận lợi cho hoạt động lưu thông tàu thuyền.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 4.
Nhiệt độ không vượt quá ngưỡng 31 độ tại cả hai quần đảo.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm và sáng nhiều mây.
có lúc có mưa rào nhẹ, ngày giảm mưa hưởng nắng.
Gió đông đến đông nam cấp 2.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 20 đến 27 độ.